Với bệnh nhân này. Qua đó, Công an An Giang phát hiện ra đường dây nhập cảnh trái phép vào Việt Nam, trong đó có bệnh nhân nhiễm COVID-19. Công an An Giang đề nghị các tập thể cá nhân biết được thông tin liên quan đến đường dây nhập cảnh trái phép này kịp thời cung cấp cho cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh qua số điện thoại 0947 664 882 gặp đồng chí Hoàng Mạnh Thắng. Vào chiều nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam đã thi hành các quyết định bắt khám xét khẩn cấp nơi ở.
Đối với các đối tượng Lê Hoàng, chú tại huyện Quế Sơn, Phạm Kim Thạch, chú tại thị xã Điện Bàn.
Để điều tra về hành vi giết người, cố ý gây thương tích.
Đây là hai đối tượng liên quan đến vụ án giết người cố ý gây thương tích xảy ra tại thị trấn Nam Phước.
Huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam vào ngày ba tháng mười một năm hai nghìn hai mươi.
Cụ thể vào đêm ngày 3 tháng 11 năm 2020.
Hai đối tượng Hoàng và Thạch thuộc nhóm của Nguyễn Văn Hiếu, trú tại thị xã Điện Bàn.
Đã cùng 10 đối tượng đi trên một xe ô tô tìm các đối tượng trong nhóm của Nguyễn Thế Thiện.
Trú tại thị trấn Nam Phước, huyện Duy Xuyên để giải quyết mâu thuẫn.
Khi thấy nhóm của Thiện đang đèo nhau trên hai xe máy, nhóm của Hiếu trong đó có hai đối tượng Hoàng và Thạch.
Đã dùng ô tô tông thẳng vào xe máy của bốn đối tượng này rồi dùng súng bắn một người bị thương nặng.
Hiện lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã bắt 8 đối tượng liên quan đến vụ án.
Và đang tiếp tục điều tra mở rộng truy bắt các đối tượng còn lại.
Một vụ hỏa hoạn đã xảy ra vào chiều nay tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất giày Trung Di Việt Nam.
Thuộc công khu công nghiệp Khánh Nhạc, huyện Khánh Yên, tỉnh Ninh Bình.
Khiến cho hàng nghìn công nhân chạy tán loạn và nhiều xe máy bị thiêu rụi.
Vào khoảng 14 giờ 30 phút, bảo vệ của công ty phát hiện lửa bốc cháy tại khu vực kho chứa rác và.
Chóng lan ra khu vực nhà để xe của công ty.
Do kho chứa rác của công ty chủ yếu là đồ da cao su nên ngọn lửa nhanh chóng bốc cao kèm theo khói mù mịt.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Ninh Bình.
Đã điều động 5 xe cứu hỏa cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Đến khoảng 15 h 30 phút, đám cháy được dập tắt.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được lực lượng chức năng tiến hành điều tra làm rõ.